Ngày hôm nay, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang khám nghiệm hiện trường điều tra vụ cháy nhà dân trên địa bàn phường Hiệp Thành khiến cho một người tử vong.
Trước đó vào lúc 2 giờ 26 phút cùng ngày, nhà dân tại số 551 trên 263 trên 44 đường Lê Văn Khương, phường Hiệp Thành bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 12 lập tức điều động lực lượng đến hiện trường triển khai dập tắt đám cháy vào lúc 3 giờ 11 phút cùng ngày.
Tuy nhiên, vụ cháy đã khiến cho người đàn ông 32 tuổi trong nhà tử vong. Diện tích cháy khoảng 80 m2, một số vật dụng sinh hoạt trong gia đình bị thiêu rụi.
Bước đầu xác định thời điểm xảy ra cháy trong căn nhà có 4 người, trong đó hai người lớn và một trẻ nhỏ thoát nạn qua ban công nhà kế bên ra ngoài an toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
được điều tra làm rõ